Xin được chuyển sang một tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Kính thưa quý vị, sau nhiều ngày tìm kiếm, chiều ngày 8 tháng 9.
Lực lượng tìm kiếm nạn nhân bị mất tích mới tìm thấy thi thể của ông Kabil.
Sinh năm 1961, ngụ tại thôn Khơ Nệch, xã Bảo Thuận, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó vào ngày 2 tháng 9, ông Kabil cùng một người trong thôn đi vào rừng.
Thuộc khoảnh 4 tiểu khu 699 xã Bao Thuận để tìm nứa, lồ ô và dây mây về đan gùi.
Tuy nhiên, do nhiều ngày không thấy ông Cabiu trở về.
Nên gia đình đã nhờ người thân đi tìm nhưng không thấy.
Đến ngày 6 tháng 9, gia đình ông Cabiu đã trình báo chính quyền địa phương.
Nhận được tin, lực lượng cứu hộ cứu nạn bao gồm công an.
Ban chỉ huy quân sự huyện Di Linh, Lâm Đồng và xã Bảo Thuận tổ chức tìm kiếm nạn nhân.
Sau 2 ngày tìm kiếm, lực lượng tìm kiếm đã phát hiện nạn nhân tử vong trong rừng.
Cách xa trung tâm xã 3 giờ đi bộ.
Đêm ngày 8 tháng 9, thi thể nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình lo hậu sự theo phong tục của địa phương.